các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vaccine cải tiến nhằm vào Omicron. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và thế giới.
Thưa quý vị, vào ngày này năm 2021, vaccine COVID-19 xuất hiện.
Mang theo sự lạc quan của cả thế giới về cái gọi là miễn dịch cộng đồng.
Khi ít nhất 80 dân số toàn cầu được tiêm chủng.
Vậy miễn dịch cộng đồng với COVID-19 có tồn tại hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Hàng triệu người xếp hàng ngày đêm để được tiêm vaccine.
Bên cạnh số ca mắc mới, nhập viện hay tử vong, chúng ta theo dõi con số mới.
Đó chính là tỷ lệ phần trăm người dân được tiêm chủng.
Chúng ta tin rằng con số này là cơ hội tốt nhất để đánh bại virus.
Mỹ, Anh, các nước châu Âu hay hàng loạt quốc gia khác đặt kỳ vọng vào miễn dịch cộng đồng.
Khi đó chúng ta cho rằng nếu bất kỳ ai bị nhiễm bệnh.
Xung quanh họ sẽ là những người đã được miễn dịch nhờ tiêm chủng.
Virus sẽ không còn nơi nào để đi, nó không thể lây lan thêm.
Điều này từng thành công với đại dịch sởi hay rubella.
Nhưng chúng ta dường như đang sai.
Khái niệm miễn dịch bầy đàn cổ điển có thể không được áp dụng cho COVID-19.
Điều đó có nghĩa việc loại bỏ hoàn toàn ncov là điều không thể.
Tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Cho biết trong một cuộc phỏng vấn với CNN.
Theo tiến sĩ Fauci, bệnh sởi là trường hợp điển hình lý tưởng cho cái gọi là miễn dịch cộng đồng.
Điều không may là COVID-19 vận hành không theo quy tắc tương tự sởi.
Theo tiến sĩ Fauci, tin xấu là nCoV thay đổi rất nhiều.
Và theo những cách rất khác nhau.
Vị chuyên gia này cho hay, chúng ta đã trải qua khoảng thời gian 2 năm.
Và có 5 biến chủng mới như Alpha, Beta, Delta, Omicron.
và bây giờ là BA.2, chủng phụ của Omicron.
Ngoài ra tỷ lệ tiêm vaccine cũng không được nhiều như kỳ vọng.
Nói cách khác, chúng ta không đủ số người đã tiêm chủng.
Theo tiến sĩ Adam Kuchaski, giám đốc trung tâm chuẩn bị và ứng phó với dịch bệnh.
Trường vệ sinh và y học nhiệt đới London, Anh.
Càng có nhiều người được tiêm vaccine.
Chúng ta càng có cơ hội ngăn virus lây lan qua cộng đồng.
Trong bài phỏng vấn với CNN gần đây.
Vị chuyên gia giải thích những kỳ vọng xung quanh khả năng miễn dịch của cộng đồng.
Phải thay đổi như thế nào khi virus ngày càng dễ lây lan?
Tiến sĩ Kuchowski ước tính với chủng nCoV dễ lây như Delta.
Dân số phải được tiêm chủng để chúng ta ngăn được 85 nguy cơ lây truyền virus.
Nếu vaccine không ngăn ngừa sự lây truyền đến mức độ đó.
Khả năng cộng đồng sẽ không thể có miễn dịch với loại vaccine hiện có.
Dẫu vậy, một số chuyên gia chưa từ bỏ hoàn toàn quan điểm.
Ngày nào đó thế giới sẽ đạt đến miễn dịch cộng đồng.
Theo giáo sư Barry Bloom, Đại học Harvard.
Có một cách để đạt được điều đó là tạo ra các loại vaccine COVID-19 tốt hơn.
Các công ty đang nghiên cứu những loại vaccine thế hệ mới.
Nhắm vào những vùng ổn định hơn của virus như gốc của protein gai.
Nơi hầu như không đột biến.
Điều này có thể tạo ra khả năng miễn dịch bền hơn.
Chống lại sự thay đổi hình dạng của các biến chủng ncov.
Ngoài ra còn có các loại vaccine covid mười chín.
Dạng xịt mũi đầy hứa hẹn có thể giúp phát triển kháng thể trong mũi và họng.
Các chuyên gia hy vọng những vaccine này có thể mang tới miễn dịch.
Trong mô cần thiết nhất, tạo ra loại miễn dịch ngăn chặn được sự lây nhiễm.
Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Thời tiết tại Hà Nội chuyển rét khiến nhiều người dân ra đường.
Phải mặc thêm áo khoác, áo mưa.
Người dân thủ đô không nghĩ giữa tháng 4 lại đón mưa rét và lạnh đến thế.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày 17 tháng 4, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hết các nơi ở phía đông Bắc Bộ.
Và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Theo ghi nhận, nền nhiệt tại Hà Nội giảm xuống còn 18 20 độ C.
Trời lạnh nên người dân ra đường phải mặc thêm áo khoác.
Thậm chí nhiều người mặc thêm áo mưa để đề phòng những cơn mưa bất chợt.
Những người lao động cảm thấy khó chịu vì thời tiết chuyển lạnh đột ngột.
Bắt tài xế xe ôm ngồi thu mình lại vì lạnh trên phố Nguyễn Lương Bằng.
Những người dân tập thể dục cũng phải mặc thêm áo ấm để giữ nhiệt.
Dù thời tiết khá lạnh, nhưng đây lại là thời điểm lý tưởng cho người dân đi dạo chơi.
Xung quanh phố đi bộ Hồ Gươm chiều nay đông kín người.
Người dân mặc những trang phục khác nhau đi dạo phố, nhưng hầu hết đều co giò vì lạnh.
Phổ biến nhất vẫn là trang phục trên đông dưới hè.
Một gia đình có con nhỏ đi dạo trong đợt rét có thể coi là cuối cùng của năm.
Rét Nàng Bân là cách gọi chỉ đợt rét cuối cùng của thời kỳ đông xuân ở miền Bắc.
Có đặc điểm là xuất hiện vào tháng 3 âm lịch, xảy ra sau một khoảng thời gian oi nóng.
Kèm theo mưa phùn, mưa rào và thường không kéo dài.
Theo dự báo, đợt rét này có thể kéo dài đến hết ngày 19 tháng 4.
Vì vậy quý vị và các bạn hãy chú ý giữ gìn sức khỏe và mặc ấm mỗi khi ra đường.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tuyên Quang vừa có văn bản số 449 SGGDT GGMN.
Về việc tổ chức dạy học trực tiếp đối với cấp tiểu học.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Tuyên Quang chỉ đạo các phòng giáo dục và đào tạo.
Các huyện, thành phố và các trường tiểu học trên địa bàn tỉnh tổ chức dạy học.
Hai buổi một ngày cho học sinh đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và các hoạt động giáo dục tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Theo phân loại cấp độ dịch mới nhất ngày 15 tháng.
Toàn tỉnh Tuyên Quang không còn vùng đỏ, vùng cam và có 125 trên
Xã phường, thị trấn là vùng xanh.
Đến thời điểm hiện tại, các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh.
Theo dự kiến, ngày 18 tháng 4, Tuyên Quang sẽ triển khai tiêm vaccine.
Cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Ngành y tế sẽ triển khai tiêm cho trẻ theo độ tuổi từ trên xuống.
Tại thành phố Tuyên Quang trước, đảm bảo an toàn mức cao nhất.
Trước đó, ngành y tế Tuyên Quang đã tiếp nhận 9.400 liều vaccine Moderna.
Từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Số vaccine này do chính phủ Australia viện trợ.
Tuyên Quang hiện có 112 trẻ thuộc diện tiêm chủng đợt này.
Địa điểm triển khai chính tại các điểm tiêm chủng lưu động ở trường học.
Trạm y tế hoặc các cơ sở y tế cho các đối tượng trẻ không đi học.
Đối tượng thận trọng chỉ hoãn tiêm.
Bên cạnh đó, huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện, phòng khám trong và ngoài công lập.
Từ thực tế số ca bệnh ghi nhận trong tỉnh còn rất thấp.
Tỉnh Thanh Hóa đã có quyết định giải thể các cơ sở thu dung, điều trị.
Khu cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh.
Theo thông tin từ ngành y tế Thanh Hóa, trong 24 giờ qua.
Địa phương này ghi nhận 105 bệnh nhân mắc covid mười chín mới.
Tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận 165.846 bệnh nhân COVID-19 cộng dồn.
Trong đó 165 585 người điều trị khỏi, 75 bệnh nhân tử vong.
Như vậy số bệnh nhân đang điều trị còn rất thấp.
Từ thực tế số ca bệnh ghi nhận trong tỉnh còn rất thấp.
Tỉnh Thanh Hóa đã quyết định giải thể các cơ sở thu dung, điều trị, khu cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể giải thể cơ sở thu dung điều trị COVID-19 thuộc Bệnh viện Đa khoa thành phố Thanh Hóa.
Có địa điểm tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh, Trường Đại học Hồng Đức.
Phố Thành Mai, phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Và cơ sở thu dung điều trị covid mười chín cơ sở 2 thuộc Bệnh viện Đa khoa thành phố Thanh Hóa.
Có địa điểm tại dãy nhà N3 N4 khu nhà nội trú của trường Đại học Hồng Đức.
Ubnd các huyện thị xã thành phố theo chức năng nhiệm vụ được giao trên cơ sở thực tiễn.
Diễn biến tình hình dịch bệnh covid mười chín và kết quả tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Chủ động quyết định việc giải thể các khu cách ly tập trung tại địa phương theo thẩm quyền.
Sẵn sàng phương án kích hoạt trở lại khi có yêu cầu.
Chịu trách nhiệm quản lý, bàn giao, xử lý, thanh lý cơ sở vật chất.
Vật tư trang thiết bị tài sản theo đúng quy định pháp luật.
Giao Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh thực hiện việc giải thể các khu cách ly tập trung phòng chống covid mười chín.
Cấp tỉnh đã triển khai tại các doanh trại quân đội trên địa bàn tỉnh.
Theo chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Quân khu 4, sẵn sàng kích hoạt trở lại khi có yêu cầu.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị mua sắm đảm bảo bằng nguồn kinh phí địa phương.
Ở đơn vị nào giao cho đơn vị đó quản lý, sử dụng hiệu quả đúng mục đích.
Xử lý thanh lý theo quy định.
Giao Sở Y tế, Sở Tài chính hướng dẫn các địa phương, đơn vị liên quan trong việc quản lý.
Bàn giao, xử lý, thanh lý cơ sở vật chất, vật tư, trang thiết bị tài sản.
Và tiến hành thanh lý những trang thiết bị hư hỏng, hết niên hạn sử dụng.
Tại khu cách ly tập trung phòng chống covid mười chín trên địa bàn tỉnh theo đúng quy định pháp luật.
Bộ Y tế Công cộng Thái Lan ngày 17 tháng 4 cho biết sẽ tiến hành tiêm tăng cường vaccine Pfizer.
Cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm liều vaccine ngừa COVID-19 thứ hai trước đó từ 4 đến 6 tháng.
Chương trình tiêm mũi vaccine ngừa COVID-19 bổ sung cho nhóm học sinh trong độ tuổi từ 12 đến 17 tại Thái Lan.
Do Bộ Y tế và Giáo dục phối hợp thực hiện sẽ được triển khai đồng thời tại các trường học trên toàn quốc trong tháng 5.
Theo tiến sĩ Opak Kawawinpong, Cục trưởng Cục Kiểm soát Dịch bệnh Bộ Y tế Công cộng Thái Lan.
Việc tiêm mũi bổ sung là cần thiết nhằm tăng cường khả năng miễn dịch của học sinh trước thêm khai giảng học kỳ mới.
Theo đó, mỗi học sinh sẽ được tiêm liều 15 microgram vaccine Pfizer.
Không cần phải pha loãng với.
Nước muối và có thể được bảo quản ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C trong tối đa 10 tuần.
Vaccine phải được sử dụng trong vòng 6 giờ sau khi mở.
Đối với những học sinh có vấn đề về sức khỏe, ông Opat cho biết.
Cán bộ y tế sẽ có mặt để giám sát công tác tiêm chủng và đưa ra lời khuyên cho các bậc phụ huynh.
Việc tiêm phòng sẽ chỉ được thực hiện khi có sự đồng ý của phụ huynh và học sinh.
Học sinh trong độ tuổi nói trên theo học các chương trình giáo dục không chính quy.
Giáo dục từ xa hoặc những học sinh có bệnh nền như béo phì, tim mạch.
Hô hấp mãn tính, bệnh thận, ung thư, suy giảm miễn dịch, tiểu đường hay các bệnh di truyền khác.
Sẽ được tiêm liều vaccine tăng cường tại bệnh viện hoặc các cơ sở y tế.
Tiến sĩ Obak nhấn mạnh rằng các mũi tiêm bổ sung là cần thiết để tăng cường khả năng miễn dịch.
Của nhóm độ tuổi thanh thiếu niên.
Dù đây là nhóm đối tượng chỉ có triệu chứng nhẹ hoặc thậm chí không có triệu chứng khi mắc bệnh.
Theo Reuters, mục tiêu Zero COVID-19 trong cộng đồng đã được truyền tới các đảng ủy và cơ quan trong thành phố Thượng Hải.
Dù vậy, thông tin này chưa được công bố rộng rãi tới công chúng.
Zero Covid trong cộng đồng có nghĩa là không có ca mắc mới nào ngoài khu phong tỏa.
Để thực hiện mục tiêu này, ông Trần Kiệt, Bí thư quận ủy Bảo Sơn cho biết.
Các quan chức địa phương phải đẩy mạnh xét nghiệm COVID-19 và đưa các ca dương tính tới trung tâm phong tỏa.
Theo ông Trần, tổ công tác của chính phủ, đảng ủy và chính quyền Thượng Hải yêu cầu có bước ngoặt.
Trong chống dịch vào ngày 17 tháng 4 và phải đạt được trạng thái Zero Covid vào ngày 20 tháng 4.
Ông Trần nói.
Đây là quân lệnh, không có chỗ cho mặc cả. Chúng ta chỉ có thể cố gắng chiến đấu vì thắng lợi.
Có thể nói đây là cuộc tổng tấn công, là trận chiến cuối cùng để đảo ngược xu hướng dịch bệnh.
Việc ngăn các ca lây nhiễm trong cộng đồng là chìa khóa để một số thành phố tại Trung Quốc.
Như Thâm Quyến vượt qua các đợt dịch trước đó.
Với động thái này, Thượng Hải kỳ vọng có thể từng bước gỡ bỏ thêm các biện pháp phong tỏa.
Và đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Thượng Hải đang là tâm dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Thành phố ghi nhận hơn 320.000 ca bệnh kể từ đầu tháng 3, khi các trường hợp lây nhiễm bắt đầu tăng nhanh.
Mệt mỏi với các biện pháp phòng dịch, nhiều người dân Thượng Hải đã lên mạng xã hội.
Để bày tỏ sự giận dữ với chính quyền địa phương về các vấn đề như tìm mua thực phẩm khó khăn.
Mất việc làm, gia đình bị chia cắt hay điều kiện sống kém cỏi ở các trung tâm cách ly.
Cũng tại Trung Quốc, ba loại vaccine được cải tiến để đối phó với biến thể Omicron đã được chấp thuận.
Để bắt đầu thử nghiệm lâm sàng ở Hồng Kông.
Thông tin trên được tập đoàn Biotech Quốc gia Trung Quốc thuộc Tập đoàn Dược phẩm Quốc gia Trung Quốc.
Hay còn gọi là Sinopharm, thông báo trên WeChat ngày 16 tháng 4.
Theo đó, các thử nghiệm lâm sàng sẽ xem xét tính an toàn và khả năng kích thích phản ứng miễn dịch.
Của ba loại vaccine mới ở những người trưởng thành đã được tiêm hai hoặc ba liều vaccine covid mười chín.
Các loại vaccine mới được hợp tác phát triển cùng công ty China National Biotech.
Sinopharm cho biết.
loại vaccine covid mười chín tái tổng hợp với các loại vaccine của trung quốc
Tái tổ hợp protein thế hệ thứ hai của họ đã được Bắc Kinh chấp thuận để đưa vào thử nghiệm lâm sàng.
Theo Bloomberg, phiên bản cải tiến này cũng được các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Chấp nhận để sử dụng cho mũi tiêm tăng cường nhằm tăng cường miễn dịch của người dân.
Trước virus sars cov hai.
Trung Quốc hiện đang phải đối phó với làn sóng COVID-19 lớn nhất tại nước này.
Kể từ đợt dịch đầu tiên ở Vũ Hán vào cuối năm 2019.
Trung tâm tài chính Thượng Hải hiện là tâm dịch của đợt bùng phát mới tại Trung Quốc.
Ngày 16 tháng 4, tâm dịch Thượng Hải ghi nhận thêm 3.590 ca mắc COVID-19 có triệu chứng.
Và 19 923 ca không có triệu chứng.
Để ngăn chặn tốc độ lây lan của dịch bệnh, Bắc Kinh đã áp dụng các biện pháp phong tỏa mới.
Ở nhiều địa phương, bao gồm khu trung tâm công nghiệp Trịnh Châu ở Hà Nam.
Các nhà kinh tế đã cảnh báo rằng việc phong tỏa trung tâm tài chính Thượng Hải.
Có thể gây tổn thất to lớn cho cả nền kinh tế Trung Quốc và chuỗi cung ứng toàn cầu.
Bà Iris Pang, chuyên gia kinh tế tại ngân hàng ING Hà Lan, nói việc.
Đóng cửa thành phố sẽ khiến mục tiêu tăng trưởng kinh tế hàng năm của Trung Quốc.
Giảm từ 5,5% xuống còn 4,6.
Vào ngày 15 tháng 4, Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin Trung Quốc thông báo.
Sẽ làm việc với 666 công ty sản xuất chất bán dẫn, ô tô và y tế để hỗ trợ hoạt động sản xuất.
Sau thời gian bị đình trệ vì các hạn chế chống covid mười chín.
Ngoài ra, các nhóm hỗ trợ đã được cử tới Thượng Hải để giúp nối lại hoạt động.
Tại các doanh nghiệp trọng yếu trong thành phố.
Về tình hình kinh tế của đất nước đông dân nhất thế giới.
Theo thăm dò của Reuters, tăng trưởng kinh tế Trung Quốc chậm lại đáng kể.
Trong tháng 3 năm 2022 do ảnh hưởng của các biện pháp phong tỏa để ngăn dịch covid mười chín.
Khảo sát của Reuters về số liệu kinh tế Trung Quốc cho thấy.
Tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này tháng 1 đến tháng 3 năm 2022.
Tăng 4,4% so với cùng kỳ năm trước, nhờ sự khởi đầu mạnh mẽ 2 tháng đầu năm.
Tuy nhiên, trên cơ sở hàng quý, tăng trưởng GDP của Trung Quốc trong quý 1 năm nay.
Dự báo sẽ chậm lại ở mức 0,6% so với mức tăng 1,6% của quý 4 năm 2021.
Khảo sát của Reuters cũng dự báo tăng trưởng kinh tế của Trung Quốc sẽ chậm lại mức 5% năm 2022.
Giới nhà phân tích cho rằng tình hình tăng trưởng kinh tế trong tháng 4 có thể sẽ xấu đi.
Trong bối cảnh các trung tâm thương mại ở Thượng Hải và các nơi khác bị phong tỏa.
Một số nhà kinh tế lưu ý rằng nguy cơ suy thoái đang gia tăng.
Trung Quốc sẽ công bố số liệu chính thức về tăng trưởng kinh tế quý 1 năm 2022 vào tháng 3 năm 2022 vào ngày 18 tháng 4. Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến.
và tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai vào ngày mười tám tháng bốn
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.